Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cùng đoàn công tác của chính phủ đã đến làm việc với tỉnh Bạc Liêu.
Về kết quả sau 5 năm thực hiện nghị quyết số 33 của Trung ương.
Về xây dựng và phát triển văn hóa con người Việt Nam đáp ứng yêu cầu phát triển bền vững đất nước.
Phát biểu tại buổi làm việc với lãnh đạo chủ chốt của tỉnh Bạc Liêu.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đánh giá cao những bước phát triển về kinh tế xã hội của tỉnh Bạc Liêu trong thời gian qua.
Phó Thủ tướng đề nghị sắp tới tỉnh cần phát huy những kết quả đạt được.
Giữ gìn và phát huy truyền thống đoàn kết, bản sắc văn hóa của ba dân tộc Kinh, Hoa, Khmer trên địa bàn.
Bạc Liêu cần đẩy mạnh công tác bảo tồn di sản văn hóa nghệ thuật đờn ca tài tử.
Tập trung chăm lo công tác giáo dục ngoài đổi mới phương pháp.
Cần phải tăng cường giáo dục đạo đức, tinh thần lao động sáng tạo cho học sinh.
Trong lĩnh vực y tế, Phó Thủ tướng cho rằng thời gian qua Bạc Liêu đã làm khá tốt các mặt công tác.
Tuy nhiên, sắp tới, tỉnh cần quan tâm nhiều hơn đối với tuyến y tế cơ sở.
Từ đầu tư vật chất, trang thiết bị đến đội ngũ nhân lực khám và điều trị bệnh nhằm góp phần giảm tải cho tuyến trên.